Và dần dần chúng ta có những cái thuê bao có thông tin chính xác là một phần của cái hoạt động giảm cái lượng sim rác và tin nhắn rác.
Chúng ta cũng cần phải nhìn nhận thẳng thắn rằng một số doanh nghiệp viễn thông còn để xảy ra tình trạng các đại lý, nhà cung cấp sử dụng thông tin của người khác để đăng ký thông tin thuê bao, không thực hiện đúng quy trình đăng ký, kích hoạt thêm SIM.
Đây được cho là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng sim giác vẫn được bán trên thị trường.
Cần phải có những giải pháp như thế nào trong thời gian tới, thưa ông?
Chắc chắn rồi, khi mà phát triển thuê bao thì các cái nhà mạng có thể là rất ý thức về cái việc là chúng ta có một cái lợi nhuận ở trong tương lai khi mà phát triển các dịch vụ ứng dụng.
Thế nhưng mà các nhà mạng cũng không thể nói rằng là 100% cán bộ của cái người phát triển thuê bao của mình tuân thủ các quy định.
Bởi thông thường các quy định thì rất là chặt chẽ và rất là rõ ràng.
Thế thì cái việc mà tạo ra một cái đạo đức kinh doanh cho các cái nhân viên phát triển điện thoại là.
Một cái điều cần liên tục được cập nhật, cần được tổ chức đào tạo.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng có những quy định rất là rõ ràng trong các cái nghị định xử lý vi phạm hành chính.
Trong cái trường hợp mà cái số lượng thuê bao phát triển không đúng thì sẽ ngừng cái việc phát triển thuê bao của các doanh nghiệp.
Sau ngày 1 tháng 4 năm 2023, những trường hợp chưa được chuẩn hóa thuê bao thì việc xử lý sẽ được tiến hành như thế nào ạ? Cái đợt này.
Thì chúng ta mới nhằm vào 3,85 triệu thuê bao là cái số thuê bao mà đang có cái sự khác lệch giữa hai cái cơ sở dữ liệu về dân cư và cơ sở dữ liệu tại nhà mạng.
Thế thì tiếp tục là các nhà mạng cần phải rà soát tiếp những cái tập thuê bao còn lại, số liệu nó chưa thực sự chính xác.
Nó còn mờ hoặc là những số liệu mà dùng những cái chứng minh thư mà đã hết hạn sử dụng rồi vân vân.
Thì cái quá trình này là quá trình như.
Tôi đã đề cập là nó phải liên tục và tôi hy vọng rằng là đây không phải là một cái đợt gọi là cuối cùng.
Mà đây là một cái đợt mà một cái bước tiếp theo mà chúng ta có cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư để chúng ta làm cơ sở để đối soát.
Thì các nhà mạng sẽ tiếp tục với cái đà này, sẽ tiếp tục đối soát các cái cơ sở dữ liệu của thuê bao của mình.
Đưa ra các tập cần chuẩn hóa và cũng mong rằng là cái người sử dụng cũng thấy rằng cái lợi ích mang lại.
Cho bản thân mình cũng như cho cộng đồng trong cái việc là chuẩn hóa thông tin thuê bao.
Vâng, xin cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi.
Xin được nhắc lại một số mốc thời gian mà người dùng cần phải lưu ý.
Đó là theo quy định, bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày mùng 1 tháng 4 cho đến ngày 15 tháng 4.
Tức là sau 15 ngày, nếu thuê bao di động không thực hiện việc chuyển hóa thông tin sẽ bị tiến hành khóa một chiều.
Và từ ngày 15 tháng 4 cho đến ngày 15 tháng 5, thuê bao sẽ bị khóa hai chiều và nếu vẫn chưa thực hiện.
Được việc chuẩn hóa. Sau ngày 15 tháng 5, số thuê bao không được chuẩn hóa thông tin chắc chắn sẽ bị thanh lý hợp đồng.
Và tiến hành thu hồi số.
Xin được chuyển sang thông tin khác.
Thưa quý vị, trong tháng 4 năm 2023, nhiều chính sách mới có hiệu lực như một năm kiểm định chất lượng đầu vào công chức hai lần.
Bảo lãnh ngân hàng theo phương thức điện tử. Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm chính sách ngay sau đây của chúng tôi.
Ngày 10 tháng 4, Nghị định số 06 của Chính phủ quy định về kiểm định chất lượng đầu vào công chức có hiệu lực.
Việc kiểm định chất lượng đầu vào công chức được diễn ra định kỳ hai lần vào tháng 7 và tháng 11 hàng năm.
Áp dụng đối với người đăng ký tuyển dụng và công chức thông qua hình thức thi tuyển.
Bộ Nội vụ là cơ quan có thẩm quyền tổ chức kiểm định chất lượng đầu vào công chức.
Người dự tuyển trả lời đúng từ 50% số câu hỏi trở lên được xác định là đạt yêu cầu kiểm định chất lượng đầu vào.
Thông tư 11/2022 TT NHNN có hiệu lực từ ngày 1 tháng 4 đã bổ sung quy định về hoạt động bảo lãnh điện tử.
Do đó, tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài và khách hàng được lựa chọn thực hiện hoạt động bảo lãnh ngân hàng qua phương tiện điện tử.
Khách hàng cũng cần lưu ý giá trị mỗi cam kết bảo lãnh bị giới hạn đối với khách hàng cá nhân thì không vượt quá 4 tỷ đồng và tổ chức không vượt quá 45 tỷ đồng.
Liên quan đến gói tín dụng.
120.000 tỷ đồng cho vay nhà ở xã hội và nhà ở công nhân.
Ngân hàng Nhà nước cho biết lãi suất cho vay dự kiến từ 8,2 đến 8,7% một năm.
Thời gian áp dụng 3 năm cho chủ đầu tư và 5 năm cho người mua nhà.
Khách hàng vay phải đáp ứng các điều kiện theo quy định của pháp luật và các điều kiện vay vốn theo quy định hiện hành của các ngân hàng thương mại.
Khi doanh số đạt 120.000 tỷ đồng thì chương trình sẽ dừng nhưng không quá thời hạn 31 tháng 12 năm.